Nga sẽ cắt giảm sản lượng dầu mỏ là 500.000 thùng mỗi ngày vào tháng 3 tới.
Thông báo được Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak đưa ra trong bối cảnh phương Tây vừa áp giá trần.
Đối với dầu mỏ và sản phẩm dầu mỏ của Nga.
Mức cắt giảm sản lượng dầu mỏ của Nga tương đương với khoảng 5%.
Theo Phó Thủ tướng Nga, hiện nước này gần như bán toàn bộ lượng dầu sản xuất.
Tuy nhiên sẽ không bán cho những nước trực tiếp hoặc là gián tiếp áp dụng giá trần.
Việc Moscow tự nguyện giảm sản lượng là 500.000 thùng một ngày trong tháng 3.
Sẽ góp phần khôi phục quan hệ thị trường.
Quyết định cắt giảm sản lượng dầu mỏ của Nga được đưa ra chỉ hơn một tuần.
Sau khi tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và đối tác OPEC cộng.
Mà Nga là thành viên xác nhận giữ nguyên mức cắt giảm sản lượng thống nhất trong năm ngoái.